Theo vụ Giáo dục tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo, đến chiều ngày 21 tháng 5.
Có 60 sở giáo dục và đào tạo gửi công văn về bộ.
Báo cáo kết quả lựa chọn sách giáo khoa của các trường tiểu học trên địa bàn.
Sau đó, ba sở giáo dục đào tạo còn lại cũng cho biết đã chọn xong sách giáo khoa lớp 1.
Đã gửi báo cáo bằng đường công văn về Bộ.
Như vậy có thể khẳng định 100% cơ sở giáo dục và đào tạo đã hoàn thành công việc lựa chọn sách giáo khoa.
Và gửi tổng hợp về Bộ Giáo dục và Đào tạo đúng thời gian quy định.
Phân tích kết quả lựa chọn sách giáo khoa theo báo cáo gửi về cho thấy.
Tất cả đầu sách giáo khoa đều được lựa chọn.
Mỗi địa phương chọn ít nhất sách giáo khoa từ 3 bộ sách trở lên.
Trong đó, nhiều địa phương chọn các đầu sách giáo khoa của cả năm bộ.
đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt trước đó.
Việc lựa chọn các đầu sách giáo khoa từ nhiều bộ khác nhau.
Thể hiện tính dân chủ trong quá trình lựa chọn của các nhà trường.